Trẻ tự kỷ với những khuyết điểm trong giao tiếp luôn là rào cản giữa các em với cộng đồng.
Tuy nhiên, khoa học đã chứng minh nghệ thuật âm nhạc và hội họa có tác động tích cực tới các em.
Là cầu nối giúp cho các em có thể hòa nhập với xã hội.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm hội họa Khác biệt nhưng đặc biệt.
Với các tác phẩm do các em nhỏ mắc hội chứng tự kỷ thực hiện.
Triển lãm gồm các sản phẩm tranh treo tường, tranh vẽ trên túi, tranh đá sỏi, tranh vẽ bìa sách.
Qua mỗi tác phẩm đều cho thấy sự sáng tạo của các em về thế giới quan.
Những bức vẽ khát vọng của các em nhỏ tự kỷ muốn nhắn gửi tới cộng đồng.
Các em khác biệt nhưng cũng có những tài năng.
Trẻ tự kỷ cần được nhìn nhận công bằng và nhân văn.
Thông qua triển lãm là lời nhắn nhủ hy vọng rằng xã hội sẽ có cái nhìn rộng mở hơn đối với trẻ tự kỷ.
Cùng đồng hành tìm ra những phương pháp hỗ trợ giúp các em được phát huy tài năng của mình và hòa nhập cộng đồng.